Đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đi kiểm tra tình hình chăn nuôi lợn.
Sau dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Hiện nay, công tác tái đàn lợn tại địa phương đang được triển khai nhanh chóng.
Với hơn 30.000 con lợn của gần 1.400 hộ thực hiện tái đàn.
Thực tế ở một số mô hình chăn nuôi an toàn sinh học trên địa bàn huyện Bình Xuyên và huyện Yên Lạc cho thấy.
Sự hiệu quả trong cách làm của tỉnh Vĩnh Phúc trong việc phát triển chăn nuôi.
Cũng như phòng chống dịch tả lợn châu Phi và tái đàn sau dịch.
Mặt khác, số hộ chăn nuôi nhỏ lẻ đã giảm và số trang trại tăng lên so với trước dịch.
Cũng thể hiện hướng đi đúng đắn trong tái đàn lợn của địa phương.
Để phát triển chăn nuôi lợn ở các hộ gia đình trong thời gian tới.
Thì vấn đề là phải có những cái mô hình mà áp dụng một cách rất thuận lợi.
Đảm bảo an toàn sinh học, nuôi thông thoáng tự nhiên như thế này.
Qua buổi kiểm tra tại địa phương.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị tỉnh Vĩnh Phúc.
Tiếp tục làm tốt công tác phát triển chăn nuôi theo hướng an toàn sinh học.
Đẩy mạnh thực hiện các giải pháp xây dựng chuỗi liên kết.
Vì dư địa của lĩnh vực này còn rất lớn.
Không chỉ phục vụ nhu cầu trong tỉnh mà còn phục vụ các thị trường lân cận.